Tại trụ sở Bộ Công Thương, chương trình phối hợp hoạt động giữa Bộ Công Thương và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Chính thức được ký kết với ba trụ cột hành động chính là hoạt động xây dựng hoàn thiện, tuyên truyền, phổ biến thể chế, pháp luật.
Điều ước quốc tế trong lĩnh vực công nghiệp, thương mại, bảo đảm quyền kinh doanh, quyền bình đẳng tiếp cận nguồn lực và cơ hội kinh doanh của doanh nghiệp.
Tạo dựng môi trường thuận lợi hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp, doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Chương trình phối hợp hoạt động giữa Bộ Công Thương và VCCI sẽ là nền tảng quan trọng cho sự đồng thuận và lan tỏa kịp thời.
Tinh thần chỉ đạo, các chính sách pháp luật của Đảng, nhà nước đến cộng đồng doanh nghiệp.